Chiều ngày 30 tháng 10, hai ổ dịch phức tạp nhất Hà Nội đã có hơn 110 ca dương tính.
Theo đó, hai chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới và liên quan đến các cơ quan công sở.
Do vậy, lượng người có tiếp xúc với f rất nhiều.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội vừa thông tin trong sáng ngày 30 tháng 10.
Huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 17 ca dương tính sars cov hai.
Trong đó có 14 ca tại thị trấn Quốc Oai và 3 ca tại xã Ngọc Mỹ.
Các ca này đều là các trường hợp liên quan đến F được phát hiện trước đó.
Như vậy, tính từ ngày 24 tháng 10 đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận 82 ca dương tính.
Phân bố tại 5 quận huyện: Quốc Oai 68 ca, Thanh Oai 6 ca, Hà Đông 6 ca, Sơn Tây 1 ca, Ba Đình 1 ca.
Hiện, ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã lan ra các địa bàn là thị trấn Quốc Oai và các xã.
Liệp Tuyết, Sài Sơn, Đông Yên, Cấn Hữu, Phượng Cách, Ngọc Mỹ, Tuyết Nghĩa.
Lực lượng chức năng của huyện và các địa phương đã điều tra truy vết.
Đưa đi cách ly y tế tập trung 539 trường hợp F1, 40 trường hợp F1 là trẻ em và người bệnh nền.
Được cách ly tại nhà theo quy định.
Đồng thời, huyện cũng đã ra quyết định cách ly tại nhà 3.250 trường hợp F2.
Hai, hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe tại nhà gần 7 trường hợp F3.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện thành phố có hai chùm ca bệnh diễn biến phức tạp, gồm chùm ở thị trấn Quốc Oai.
Huyện Quốc Oai và chùm ở xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh hiện đã ghi nhận 30 ca mắc.
Hai chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới và liên quan đến các cơ quan, công sở.
Do vậy, lượng người có tiếp xúc với f nhiều, công tác điều tra truy vết.
Xét nghiệm tiếp tục được triển khai để tiến tới khoanh vùng, dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Cùng với đó, thành phố đang thực hiện giám sát người về từ các địa phương có dịch.
Đến nay đã giả soát, quản lý và giám sát sức khỏe 8.153 người từ các tỉnh miền Nam.
Trong đó phát hiện 48 trường hợp dương tính, bao gồm 34 người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sáu người về từ tỉnh Đồng Nai, ba người về từ tỉnh Bình Dương, hai người về từ Quảng Ngãi.
Một người về từ Tây Ninh, một người về từ Hà Giang và một người về từ Hà Nam.
Trong các ca dương tính này, ngoài trẻ em chưa đến tuổi tiêm chủng, có nhiều người đã được tiêm vaccine.
CDC Hà Nội khuyến cáo, kể cả khi đã tiêm vaccine, thậm chí tiêm đủ mũi.
Người dân cần tiếp tục thực hiện tốt biện pháp 5K, tốt nhất nên hạn chế tối đa việc đến những nơi đông người.
Khi phải đi đến trung tâm thương mại, siêu thị, bến xe, bến tàu, nơi công sở.
Người dân cần thực hiện quét mã qr code để thuận tiện cho việc truy vết khi phát hiện f.
Tính tới sáng ngày 30 tháng 10, Hà Nội đã tiêm được 9,78 triệu liều vaccine cho 6,07 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Triệu người đã được tiêm đủ hai mũi, tương đương gần 60% dân số từ 18 tuổi được tiêm hai mũi.
theo báo cáo của sở y tế tỉnh phú thọ tính ứng các cấp độ dịch bệnh